Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Thủ tướng Nepal KP Sharma Oli.
Nhân dịp Thủ tướng cùng phu nhân đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Và tham dự đại lễ Vesak năm 2019.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Thủ tướng Nepal bày tỏ hài lòng nhận thấy.
Kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 1975 đến nay.
Mối quan hệ Việt Nam Nepal đã phát triển tốt đẹp.
Quan hệ chính trị, ngoại giao ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Việt Nam và Nepal chia sẻ nhiều điểm tương đồng về lịch sử, văn hóa, đặc biệt là Phật giáo.
Thủ tướng Sampaoli thông báo với Chủ tịch Quốc hội các hoạt động tại Việt Nam.
Của đoàn đại biểu cấp cao Nepal và đặc biệt là cuộc hội đàm rất thành công với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Hai bên đạt được nhiều kết quả tích cực, đáp ứng được tất cả những mong muốn của lãnh đạo hai nước.
Và là dấu mốc đẩy mạnh hơn nữa quan hệ song phương Việt Nam Nepal.
Trao đổi nhiều vấn đề về quốc tế mà hai bên cùng quan tâm.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn thúc đẩy.
Quan hệ hợp tác với các nước bạn bè truyền thống, trong đó có Nepal.
Quốc hội Việt Nam ủng hộ và sẵn sàng tạo hành lang pháp lý thuận lợi nhằm thúc đẩy hợp tác giữa hai nước.
Nhất là thúc đẩy việc thực hiện kết quả hội đàm giữa hai thủ tướng và các thỏa thuận hợp tác.
Đã đạt được trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức của Thủ tướng.
Chủ tịch Quốc hội chúc mừng Nepal là nước chủ nhà tổ chức Đại lễ Vesak 2019.
Chúc Thủ tướng và phu nhân có những ngày tham dự đại lễ Vesak 2019 và thăm chính thức Việt Nam thành công tốt đẹp.